Để đối phó với tình hình dịch bệnh phức tạp tại Hà Nội.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản về việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo phương châm 4 tại chỗ, cùng với việc hạn chế dừng hoạt động các dịch vụ không thiết yếu trên địa bàn.
Tùy theo cấp độ dịch.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19 trong những ngày gần đây.
Với số lượng mắc mới ngoài cộng đồng tiếp tục tăng cao.
Ubnd tp đề nghị ubnd quận, huyện, thị xã chỉ đạo các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Khẩn trương triển khai thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm như sau.
Khẩn trương triển khai trạm y tế lưu động để thu dung, cách ly, quản lý, theo dõi và điều trị.
Người nhiễm covid mười chín tại nhà và tại các cơ sở thu dung của quận, huyện, thị xã.
Thực hiện theo hướng dẫn của thành phố, Bộ Y tế về việc hướng dẫn tạm thời mô hình trạm y tế lưu động.
Trong bối cảnh dịch covid mười chín và quyết định của Bộ Y tế về việc ban hành.
Hướng dẫn tạm thời về quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà. Quyết định số của Bộ Y tế.
Về việc ban hành hướng dẫn phân loại nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2 và định hướng.
Xử trí cách ly, điều trị.
Thành lập tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà để hỗ trợ cho các trạm y tế lưu động.
Gồm các lực lượng tình nguyện của phụ nữ, đoàn thanh niên, sinh viên, giáo viên tuổi dưới 50.
Đã được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín thực hiện nhiệm vụ tiếp nhận thông tin.
Từ người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Theo quy định, lấy mẫu xét nghiệm, hướng dẫn các biện pháp thực hiện cách ly tại nhà.
Ghi chép các thông tin nhận được từ người cách ly tại nhà, thông báo ngay cho cán bộ y tế.
Của trạm y tế lưu động và các nhiệm vụ khác được giao.
Lực lượng này được hưởng các chế độ phòng chống dịch theo quy định từ nguồn ngân sách địa phương.
Theo phương châm bốn tại chỗ.
Trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã chịu trách nhiệm tập huấn, hướng dẫn cho tổ hỗ trợ.
Theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà để theo dõi sức khỏe cho người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Sở Y tế phân công các bệnh viện trên địa bàn chịu trách nhiệm hướng dẫn chuyên môn.
Cho các trạm y tế lưu động.
Ubnd tp yêu cầu giả soát, tiếp tục triển khai có hiệu quả việc cách ly tại nhà.
Cho đối tượng tiếp xúc gần F1 theo hướng dẫn của thành phố và Bộ Y tế về việc giảm thời gian cách ly.
Thí điểm cách ly y tế tại nhà, quản lý điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Căn cứ theo nghị quyết số 128.
Nqcp của Chính phủ ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Và quyết định số 4800 QĐ-BIT của Bộ Y tế để đánh giá cấp độ dịch tại địa phương trên quy mô xã, phường, thị trấn.
Và nhỏ nhất có thể để kịp thời điều chỉnh, bổ sung các biện pháp hành chính phù hợp.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch theo từng cấp độ, bao gồm việc hạn chế.
Dừng hoạt động các dịch vụ không thiết yếu trên địa bàn tùy theo cấp độ dịch.
Như các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Các hoạt động, sự kiện tập trung đông người.
Báo cáo ban chỉ đạo thành phố phòng chống dịch theo quy định.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các quận, huyện, thị xã huy động nguồn lực tại địa phương.
Phối hợp với Sở Giao thông Vận tải chủ động thực hiện việc điều phối, vận chuyển người bệnh COVID-19 nhẹ.
Và không có triệu chứng, tầng 1, vận chuyển mẫu bệnh phẩm người tiếp xúc gần F1.
Trên địa bàn đến các cơ sở cách ly, thu dung, điều trị khi cần vận chuyển.
Theo chỉ đạo tại công điện số 26 ngày hai.
hai mươi một của ubnd tp.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu chủ tịch ubnd các quận, huyện, thị xã.
Khẩn trương chỉ đạo, triển khai thực hiện và chịu trách nhiệm toàn diện về công tác phòng chống dịch.
Trên địa bàn trước ubnd tp.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, số ca mắc mới ghi nhận mỗi ngày tại Hà Nội.
Đang leo thang với tốc độ đáng lo ngại.
Đặc biệt, liên tiếp trong 2 ngày, mùng 2 và mùng 3 tháng 12, thủ đô đều phát hiện hơn 500 F0.
Vào thời điểm cuối năm cũng là khoảng thời gian những sự kiện đông người.
Các hoạt động chuẩn bị cho Tết diễn ra sôi động, khiến nguy cơ bùng phát dịch càng trở nên cao hơn.
Trước tình trạng này, liệu Hà Nội có giãn cách xã hội trở lại hay không?
Hãy cùng cập nhật nội dung chi tiết ngay sau đây.
Cụ thể, chỉ từ ngày 10 tháng 11 đến nay, thủ đô ghi nhận 8.044 f.
Điều này đồng nghĩa với việc chỉ trong chưa đầy 2 tháng gần đây.
Số F ghi nhận tại Hà Nội cao hơn 9 tháng trước cộng lại.
Đáng chú ý, liên tiếp trong hai ngày 2 và 3 tháng 12.
Thủ đô đều phát hiện hơn 500 f.
Một lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho hay.
Một trong những nguyên nhân khiến F tại Hà Nội gia tăng nhanh trong thời gian vừa qua.
Là vì người dân chưa thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Trên thực tế, nhiều người dân vẫn chưa thực sự tuân thủ nghiêm nguyên tắc 5K.
Vẫn thường xuyên tụ tập đông người, mặc dù ngành y tế đã thường xuyên tuyên truyền.
Khuyến cáo về các biện pháp phòng chống dịch.
Vị này cho hay. Theo lãnh đạo CDC Hà Nội.
Trong thời gian tới, số ca Covid-19 vẫn tiếp tục gia tăng.
Tuy nhiên, nếu người dân nâng cao ý thức về phòng chống dịch.
Có thể làm chậm đà leo thang của dịch bệnh.
Từ đó giúp hệ thống y tế có thời gian củng cố, nâng cao năng lực, tránh hiện tượng bị quá tải.
Trong bối cảnh F gia tăng nhanh, Hà Nội đã có nhiều thay đổi trong chiến lược chống dịch.
Đặc biệt là về các biện pháp cách ly điều trị.
Theo lãnh đạo CDC Hà Nội, khi số ca bệnh tăng nhanh.
Sẽ dẫn đến nguy cơ quá tải của các bệnh viện, khu cách ly.
Do đó hiện nay, Hà Nội đã triển khai cách ly F1 và điều trị F thể nhẹ tại nhà.
Sau khi được Thành ủy Hà Nội phê duyệt phương án vào tối ngày 30 tháng 11.
Lãnh đạo CDC Hà Nội cũng nhấn mạnh, trong tình hình mới.
Hà Nội luôn bám sát theo chiến lược thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả covid mười chín.
Theo đó, thành phố sẽ có biện pháp chống dịch covid mười chín phù hợp với từng cấp độ dịch cụ thể.
Mặc dù số F tăng nhưng thủ đô sẽ không giãn cách diện rộng như trước đây.
Bên cạnh các biện pháp của chính quyền, ý thức của người dân là một yếu tố rất quan trọng.
Để thành phố có thể kiểm soát COVID-19 hiệu quả, vị lãnh đạo này nhấn mạnh.
Hà Nội cũng vừa ghi nhận chùm ca bệnh tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Tối ngày 3 tháng 12, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Danh Cường, Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Cho biết, từ ca chỉ điểm đầu tiên ho sốt đã xác định 25 ca covid mười chín.
Gồm 16 ca là bệnh nhân, 8 ca là người nhà bệnh nhân và một là nhân viên y tế đã được chuyển viện.
Theo thông tin từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, 16 ca F là các sản phụ hiện trạng sức khỏe.
Tình trạng sản khoa bình thường.
Ngoài ra, bệnh viện đang cách ly tại chỗ 83 F1, trong đó có 22 trường hợp là bệnh nhân.
Hai trường hợp là người nhà bệnh nhân và 49 nhân viên y tế.
Tuần qua, trung bình mỗi ngày thủ đô có thêm hơn 320 ca bệnh, 40.
Trong tổng số ca mắc là ca cộng đồng.
Chưa kể trong các ca cộng đồng, tỷ lệ ca mắc thứ phát chiếm tới 70.
Điều đáng lo ngại nữa là trên địa bàn thành phố đã ghi nhận một số ổ dịch cộng đồng phức tạp.
Bùng phát nhanh, không rõ nguồn lây, liên quan nhiều đơn vị và nhiều sự kiện tập trung đông người.
Chưa kể khi vào những tháng cuối năm, các hoạt động giao thương kinh tế xã hội.
Nhu cầu di chuyển của người dân vào thành phố Hà Nội nhiều hơn.
Số ca nhiễm dự báo tiếp tục tăng nhanh.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho rằng.
Khi thành phố chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Thì số mắc tăng lên là khó tránh khỏi.
Điều này nằm trong dự liệu của chính quyền.
Thành phố đã xây dựng kịch bản tình huống có 100.000 ca mắc.
Ý thức phòng dịch không chủ quan của người dân và sự quyết liệt của chính quyền địa phương là yếu tố rất quan trọng.
Hà Nội vẫn kiên định với các giải pháp trong công tác chống dịch.
Như tại tuyến y tế cơ sở thực hiện điều tra, truy vết một cách sớm nhất.
Khi phát hiện F, nhân viên y tế sẽ sớm tiếp cận sớm nhất, nhanh nhất để đáp ứng dịch vụ y tế cho người dân.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội thông tin.
Theo chính quyền Hà Nội, số ca bệnh nặng ở tầng 3, cơ sở y tế điều trị các ca nặng nguy kịch chỉ chiếm dưới 8.
Điều này cho thấy hiệu quả đáng kể của vaccine đối với việc hạn chế khả năng tăng nặng, tử vong của các bệnh nhân COVID-19.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra là khi số ca bệnh tăng lên, các cơ sở y tế thủ đô sẽ đối mặt với thách thức lớn.
Chính quyền thủ đô đã phân các tầng điều trị đối với F, trong đó tầng 1 là tuyến y tế cơ sở, trạm y tế lưu động và tại nhà.
Tầng 2 gồm 19 bệnh viện đa khoa cấp huyện do thành phố phụ trách, tầng 3 là các bệnh viện tuyến thành phố, hạng nhất và tuyến trung ương.
Theo yêu cầu của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh, các địa phương ở thủ đô triển khai ngay cơ sở điều trị F thể nhẹ.
Theo mô hình trạm y tế lưu động, đảm bảo phường xã thị trấn có bình quân ít nhất 150 giường bệnh.
Hiện tại toàn thành phố có 579 đơn vị hành chính cấp phường xã thị trấn, như vậy tổng số giường bệnh của các đơn vị chuẩn bị là hơn 86.
Trên cơ sở phương án cách ly, theo dõi, khám và điều trị tại nhà đối với người nhiễm covid mười chín, đảm bảo các điều kiện theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Chủ tịch Hà Nội yêu cầu ngành y tế thủ đô hướng dẫn danh mục các loại thuốc, phương pháp điều trị và xử lý các tình huống khi điều trị tại nhà.
Xây dựng quy trình phổ biến rộng rãi đến toàn bộ người dân để sẵn sàng chuẩn bị cho mọi tình huống, hoàn thành trước ngày 5 tháng 12, thứ Bảy tuần này.
Các quận huyện thị xã đang công khai thông tin về phương án cách ly F1 và điều trị F tại nhà, danh mục thuốc điều trị, phương pháp theo dõi sức khỏe.
Phương án khi cần chuyển điều trị tại các cơ sở y tế tuyến quận, huyện. Việc triển khai cách ly.
Điều trị F thể nhẹ tại nhà không phải lạ, hình thức này đã được nhiều địa phương tại cả ba miền Nam, Trung, Bắc triển khai, cho thấy hiệu quả cao.
Lãnh đạo y tế Hà Nội cho rằng thành phố đã chuẩn bị kịch bản cho vấn đề này từ sớm, nhưng do việc áp dụng phải phụ thuộc diễn biến dịch.
Nên lúc này, Hà Nội áp dụng điều trị F tại nhà là thời điểm phù hợp.
Để ứng phó với dịch trong tình hình mới, một số quận huyện ở Hà Nội đề nghị các phường xã ra soát các y bác sĩ, dược sĩ.
Đã nghỉ hưu, có sức khỏe để vận động tham gia hỗ trợ phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, đề nghị các cơ sở khám chữa bệnh, nhà thuốc, y bác sĩ ngoài công lập ra soát vật chất.
Trang thiết bị nhân lực để đăng ký hỗ trợ địa phương sở tại chống dịch.